Hầu khắp các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận trời đã có nắng và nền nhiệt hiện tại ở khu vực này đang duy trì mức là từ 23 đến 25 độ.
Tuy nhiên, cũng giống như phía Bắc, dưới tác động của vùng áp thấp phía Tây, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tại hầu khắp Trung Bộ sẽ giao động trong khoảng là từ 32 cho đến 35 độ.
Riêng một số nơi ở vùng núi phía Tây như là khu vực Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay là cả khu vực Nam Đông, nhiệt độ có thể cao tới 36 độ.
Cộng với độ ẩm giảm thấp chỉ khoảng từ 60 cho đến 65% sẽ gây ra tình trạng khô nóng.
Nắng cũng là thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay tại các tỉnh phía Nam.
Ngay lúc này đây, những tia nắng đầu tiên của ngày mới cũng đã bắt đầu xuất hiện trên cả hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ duy trì ngưỡng từ 34 cho đến 36 độ.
Thời tiết trên toàn bộ Biển Đông đang khá tốt, khắp nơi đều chỉ có gió yếu, sóng thấp và biển êm.
Trời cũng không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Nhìn chung khá thuận lợi cho việc vươn khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.